các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
bộ giáo dục và đào tạo chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra kiểm tra các cơ sở giáo dục đào tạo trong việc cấp văn bằng chứng chỉ kiểm điểm xử lý trách nhiệm cá nhân cho phép đại học đông đô thông báo tuyển sinh hệ văn bằng hai kịp thời phát hiện xử lý nghiêm vi phạm không để xảy ra sai phạm tương tự
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra kiểm tra các cơ sở giáo dục đào tạo trong việc cấp văn bằng, chứng chỉ, kiểm điểm, xử lý trách nhiệm cá nhân cho phép Đại học Đông Đô thông báo tuyển sinh hệ văn bằng 2, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm vi phạm, không để xảy ra sai phạm.

Tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Huyền Trang, trú tại Cát Lại, Bình Nghĩa, có hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức. Vào khoảng 14 giờ 15 phút ngày 15 tháng 12, lực lượng chức năng đã tổ chức kiểm tra hành chính và phát hiện Trang thực hiện hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, gồm một bằng tốt nghiệp trung học phổ thông, hai bản sao công chứng bằng tốt nghiệp phổ thông trung học và một giấy phép lái xe ô tô hạng C đều mang tên Nguyễn Văn Trung, trú tại thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Toàn bộ giấy tờ tài liệu trên nghi là giả.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trang khai nhận đã đặt trên mạng theo đơn đặt hàng của Trung với số tiền khoảng 10 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.